Ma túy, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử các bị cáo Nguyễn Quốc Toàn, Lê Thị Huyền, Nguyễn Văn Ngọc và Vàng A Váng, trong đó Nguyễn Văn Ngọc là đối tượng cầm đầu. Theo hồ sơ vụ việc, dù đang thụ án chung thân tại trại giam số 5, Ngọc vẫn lén lút chỉ đạo cặp vợ chồng hờ Nguyễn Quốc Toàn, Lê Thị Huyền thực hiện hoạt động mua bán ma túy số lượng lớn với Vàng A Váng. Năm
Năm 2012, tòa đã tuyên phạt Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Quốc Toàn mức án tử hình, Vàng A Váng tù trung thân và Lê Thị Huyền 20 năm tù.
Tuy nhiên, các đối tượng đã kháng cáo lên cấp phúc thẩm.
Xét hành vi phạm tội của các bị cáo tuy nghiêm trọng nhưng chưa đến mức cần loại bỏ khỏi đời sống xã hội, hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên phạt Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Quốc Toàn tù chung thân, Vàng A Váng 20 năm tù, Lê Thị Huyền 18 năm tù.
Chỉ vì 8 triệu đồng, sẵn hơi men và sự thiếu kiềm chế của cả hai bên, một vụ án mạng đau lòng đã xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đình Tùng, trú tại tỉnh Gia Lai, tạm trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương và đang truy bắt các đối tượng có liên quan để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, trước đây Tùng có nợ ông Huỳnh Văn Hiệp trú tại Đồng Nai 8 triệu đồng nhưng chưa có tiền trả.
Ngày 26 tháng 10, sau khi nhậu say, ông Hiệp cùng một số người khác đến nhà Tùng để đòi tiền.
Tùng đã trả tiền cho ông Hiệp rồi bảo ông Hiệp về.
Nhưng ông Hiệp không chịu lấy mà cùng một số người khác tiếp tục gây sự dẫn đến xô xát.
Trong lúc hỗn chiến, Tùng đã dùng một con dao đâm vào ngực ông Hiệp khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tùng đã đầu thú ngay sau đó, riêng các đối tượng có liên quan trong vụ án đã bỏ trốn.
Còn liên quan đến vụ hỗn chiến bằng dao trên địa bàn phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã đưa tin.
Công an phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa cho biết đã vào cuộc điều tra và xác định được.
Một số đối tượng có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định ba đối tượng tham gia vụ việc và đang phối hợp với công an thành phố Biên Hòa tiến hành truy bắt.
Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 10, trên mạng xã hội lan truyền một video clip ghi lại hình ảnh hai nhóm thanh niên.
Ngang nhiên chém nhau ngay trên đường phố đông người.
Theo hình ảnh trong đoạn video clip thì sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 20 phút ngày 26 tháng 10.
Một nhóm thanh niên đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang, cầm theo mã tấu đuổi đánh hai người khác trên đường Phạm Văn Thuận.
Cụ thể là ba đối tượng ép xe của hai thanh niên ngã xuống đường, sau đó dùng mã tấu, dao lao vào chém hai thanh niên này.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì các đối tượng này đuổi theo và còn đạp đổ một chiếc xe máy khác đang dựng bên lề đường.
Tiếp tục là một thông tin cảnh báo tới những người dân thường hay vay tiền tại các hiệu cầm đồ cho vay lãi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đang tiến hành điều tra vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Do Nguyễn Văn Cường, tức Cường Đen, chú tại huyện Lập Thạch, chủ hiệu cầm đồ Anh Cường cầm đầu để bắt giữ xử lý các đối tượng.
Cuối năm 2015, do cần tiền giải quyết công việc cá nhân, thông qua mối quan hệ xã hội.
Anh Nguyễn Ngọc Ninh, trú tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, đã gặp Nguyễn Văn Cường, chủ hiệu cầm đồ Anh Cường.
Có trụ sở tại đường Nguyễn Tất Thành, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, vay 50 triệu đồng với lãi suất cao.
Hết hạn trả nợ, anh Ninh chỉ thanh toán tiền gốc, còn lãi không thanh toán.
Mặc dù anh Cường đã liên hệ nhiều lần nhưng Ninh trốn tránh không gặp.
Khi phát hiện Ninh đã có mặt tại Tôn Đức Thắng, phường Khai Quang, Cường đã gọi điện thoại cho đồng bọn đến đánh anh Ninh.
Khiến anh Ninh bị tổn hại 36% sức khỏe. 2 giờ Cường gọi điện tôi hỏi tôi đang đâu, tôi đang cửa hàng, Cường ở nhà thì tôi về.
Có tí việc. Tầm 5 phút sau Cường về, Cường báo tôi là đi lên đường Tôn Thắng chỗ gần Trà Đá Huyền Linh ấy, xem ô tô đen của Ninh còn ở đấy không.
Đi lên thì đi qua quán trà đá Linh đến chỗ đèn xanh đó thì Cường lại gọi điện. Gọi điện nó hỏi xe ô tô đen còn đấy không?
Tôi bảo còn. Cường nó bảo là xe ô tô đen kia, xe của ông Ninh ấy, xe đi hút hai cái xe, Cường nó vừa báo là xe đấy xe của ông Ninh đấy.
Lúc mà nó ra xe ô tô là nó, tôi về thì đấy không biết gì. Khi trời.
Ninh ra qua ngoài xe ô tô thì có tôi và Hải cầm dao, Trung cầm cái dùi điện.
Anh Ninh ra từ gần đến xe thì tôi và Hải lao vào chém. Trung cầm dùi cui chích anh Ninh.
Sau đó chúng tôi chém anh Ninh xong, chúng tôi bỏ trốn khỏi khu vực đấy, đi về trong trang trại.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ và bắt giữ hai trong năm đối tượng gây thương tích cho anh Ninh là Khương Văn Tâm, trú tại xã Tiên Lữ, huyện Lập Thạch, Đỗ Văn Sơn, trú tại xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên.
Các đối tượng còn lại gồm Nguyễn Văn Cường, chủ hiệu cầm đồ Anh Cường, Trần Văn Hải, chú tại xã Bá Hiến và Nguyễn Duy Trung, chú tại xã Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên đã bỏ trốn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Văn Cường tại hiệu cầm đồ Anh Cường, cơ quan công an đã thu giữ 3 thanh kiếm cùng một số giấy tờ liên quan đến việc cho vay nợ.

Tuần tra kiểm soát trên địa bàn khu Lò Rèn, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một nam thanh niên có nhiều biểu hiện nghi vấn vi phạm pháp luật nên đã yêu cầu xuất trình giấy tờ, nhưng nam thanh niên này đã bỏ chạy.
Sau khi khống chế và kiểm tra trên người đối tượng Trần Văn Phát, phát hiện 3 túi ni lông bên trong có nhiều tờ tiền Việt Nam mệnh giá 200.000 đồng có số series trùng nhau, tổng số tiền là 200 triệu đồng.
Qua giám định thì đây là tiền Việt Nam giả.
Đối tượng Trần Văn Phát khai nhận vận chuyển số tiền trên từ thị trấn Đồng Đăng về Hà Nội với giá 10 triệu đồng.
Tưởng rằng đã hợp thức hóa được giấy tờ để chiếm đoạt chót lọt 200 triệu đồng tiền hỗ trợ của nhà nước, tuy nhiên hành vi của đối tượng Ngô Văn Bảo trú tại thành phố Bắc Giang đã bị công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt giữ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2015, với vị trí là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Hợp tác xã Bún Bánh Đa Mai.
Đối tượng Ngô Văn Bảo đã lợi dụng chính sách, đề án hỗ trợ khuyến công của tỉnh Bắc Giang để lập hồ sơ khống, chứng từ mua thiết bị máy móc sản xuất cũ thành hồ sơ mua bán máy móc mới để chiếm đoạt 200 triệu đồng.
Thời gian qua, trên tuyến đường D thuộc địa bàn xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Để ổn định tình hình thì công an huyện Tiên Lữ đã lập chuyên án và kịp.
Bắt giữ được các đối tượng gây án.
Từ thông tin trình báo của những người bị hại, khoảng 8 giờ sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Hiệu, trú tại thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng đã trực tiếp gây ra 6 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn chỉ trong một thời gian ngắn chưa đầy một tháng.
Thủ đoạn của đối tượng là sử dụng xe mô tô đi dọc tuyến đường đê, khi thấy người dân sơ hở là ép sát cướp giật.
Nạn nhân mà đối tượng hướng đến chủ yếu là phụ nữ và người già.
Các bạn, áp cao cận nhiệt đang bao trùm lên toàn khu vực Bắc Bộ nên ngày hôm nay thời tiết tại Bắc Bộ tiếp tục phổ biến không mưa, ban ngày trời oi nóng.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, từ ngày 29 đến ngày 31 trời nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông từ chiều tối và đêm ngày.
29 đến sáng ngày 30, sau đó có mưa vài nơi, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, có nơi nhiệt độ từ 27 đến 29 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ hiện nay có một bộ phận không khí lạnh tăng cường đang di chuyển xuống nước ta.
Dự báo đến ngày mai, khối không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến thời tiết các tỉnh miền Bắc và sẽ có những biến chuyển đáng kể, nên nhiệt độ giảm nhanh.
Khoảng từ ngày 30 và ngày 31 tháng 10, vào đêm và sáng trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất hạ xuống.
Từ 22 đến 25 độ, vùng núi có nơi nhiệt độ từ 17 đến 19 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết cũng ít biến đổi trong ngày hôm nay.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn và mưa rào chỉ xảy ra ở một vài nơi vào lúc chiều muộn.
Dự báo bắt đầu từ chiều tối và đêm mai, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Mưa rông sẽ tăng trở lại tại các tỉnh phía Bắc của khu vực, sau đó thì lan rộng xuống các tỉnh phía Nam trong ngày 30 và ngày 31.
Với nhiều nơi có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vào ngày mai mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Đến ngày 30 và ngày 31 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông, đề phòng tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác, chủ yếu xảy ra ở phía nam của khu vực.
Đến ngày 30 và ngày 31, mưa rông sẽ tăng nhiều hơn trên toàn khu vực.
Trong cơn dông cần đề phòng có gió giật mạnh, nhiệt độ từ 19 đến 29 độ.
Mưa trên khu vực Nam Bộ đang có xu hướng giảm trong ngày hôm nay, chỉ còn xảy ra tại các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Dự báo trong 3 ngày tới, rãnh áp thấp gây mưa hoạt động mạnh trở lại, mưa rông sẽ tăng lên nhiều nơi.
Lưu ý là sẽ xuất hiện trở lại những điểm có mưa vừa đến mưa to, đặc biệt tại các tỉnh ven biển, đề phòng có tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.